Quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua 12 ngày giãn cách xã hội.
Và hiện tại tình hình dịch bệnh đang được kiểm soát tốt, có xu hướng giảm.
Do đó có thể là ngày 15 tháng 6 tới đây, Gò Vấp sẽ xin ý kiến Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đề xuất là kết thúc thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Từ khi thực hiện giãn cách xã hội, quận Gò Vấp đã ghi nhận 106 ca nhiễm.
Trong đó có 101 ca Bộ Y tế công bố, 5 ca nghi nhiễm.
Trường hợp F1 và hơn 2 F2, 14 trên 16 phường có điểm phong tỏa.
Trong đó 99 ca nhiễm liên quan điểm sinh hoạt của điểm nhóm truyền giáo Phục Hưng.
Trước tình hình trên, quận Gò Vấp đã phải làm thêm khu cách ly tập trung.
Với công suất khoảng 100 giường, dự phòng một số điểm khác.
Sau 12 ngày thực hiện giãn cách, quận Gò Vấp đã đạt được hiệu quả khả quan trong phòng chống dịch.
Đến nay bước sang ngày thứ 12 rồi, kết quả đạt được cũng bước đầu.
Một số cái điểm cũng tích cực.
Thứ nhất là.
Chúng tôi đã có tập trung thực hiện công tác dập dịch, truy vết khoanh vùng.
Để kịp thời xử lý những trường hợp phát hiện những ca nhiễm.
Và qua đó thì cũng tập trung tổ chức xét nghiệm diện rộng và khẩn trương truy vết.
Để hạn chế thấp nhất vấn đề là lây nhiễm ở cộng đồng.
Nhìn chung là nhân dân cũng rất ủng hộ, hợp tác tốt.
Trong việc thực hiện nội dung về khai báo y tế và truy vết này.
Cho nên kết quả là làm rất khẩn trương.
Và trách nhiệm của đội ngũ y bác sĩ.
Đến nay, quận Gò Vấp vẫn đang duy trì 10 chốt kiểm soát.
Ở các cửa ngõ ra vào quận.
Một số khu cách ly tập trung đã được gỡ bỏ, toàn quận đã chấp hành tốt.
Các doanh nghiệp sản xuất thiết yếu hoạt động bình thường.
Người dân hạn chế ra đường, chỉ có giờ cao điểm xe vẫn còn đông.
Nhưng cũng giảm một nửa so với 2 ngày đầu cách ly.
Chúng tôi cũng thấy rằng là nếu như thời gian tới.
Mà cái việc kiểm soát dịch bệnh của quận và thành phố làm tốt.
Và cái số ca nhiễm.
Phát sinh đó mà nó ít đi.
Mà hiện nay chúng ta thấy xu hướng biểu đồ.
Và kết quả thực hiện thì đang có sự giảm dần.
Thì đó là một cái tín hiệu có thể tin tưởng là thời gian tới.
Gò Vấp cùng thành phố thực hiện mục tiêu giãn cách đạt kết quả tốt.
Và cũng là môi trường an tâm để cho người dân tin tưởng.
Và các doanh nghiệp tin tưởng để chúng ta tiếp tục bước sang giai đoạn mới.
Để khôi phục kinh tế và tăng trưởng kinh tế thành phố.
Phải đảm bảo giữ gìn sức khỏe trong việc tiếp xúc hàng ngày.
Trong làm việc, trong gia đình.
Và khi có nhu cầu.
Khám chữa bệnh ở các bệnh viện.
Chúng ta cũng phải có tuân thủ quy trình.
Chúng ta cũng trung thực trong thông tin khai báo.
Để hạn chế thấp nhất những rủi ro cho các đội ngũ y bác sĩ.
Đang ở tuyến đầu chống dịch hiện nay.
Cũng trong thời gian thực hiện giãn cách.
Tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Phòng cháy chữa cháy trên địa bàn quận Gò Vấp được đảm bảo.
Không xảy ra phạm pháp hình sự, tai nạn giao thông hay sự cố cháy nổ.
Các địa bàn quận cũng hỗ trợ tích cực.
Trong việc là tổ chức chốt kiểm soát, cái chốt kiểm soát.
Để hỗ trợ cho quận trong cái việc đảm bảo về khai báo y tế.
Và tổ chức cho người dân ra vào cũng theo quy định.
Thứ hai đó là cái sự đồng tâm đồng lòng trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền, mặt trận đoàn thể.
Đặc biệt đội ngũ y bác sĩ tuyến đầu.
Lực lượng cán bộ chiến sĩ công an, bảo vệ dân phố.
Và nhiều cán bộ mặt trận đoàn thể.
Cán bộ đảng viên rất trách nhiệm.
Tận tâm đồng lòng, quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Khắc phục khó khăn, góp phần cho thành công đó.
Ngoài quận Gò Vấp đề nghị xem xét.
nâng thực hiện chỉ thị mười sáu
Thì quận 12 đã đề nghị tiếp tục cách ly theo chỉ thị 15.
Quận này cũng vừa lập thêm một khu cách ly tập trung.
Công suất 100 giường ở trường trung học cơ sở Trần Phú.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nguyễn Thành Phong cho biết.
Hiện thành phố còn một số chuỗi lây nhiễm.
Cần phải quan tâm theo dõi kỹ.
Vì vậy, ông giao Phó Chủ tịch Dương Anh Đức.
Sớm làm việc với quận Gò Vấp và quận 12.
Để có đánh giá chính xác.
Trước khi quyết định có tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội hay không.